Ở Bắc Bộ vẫn đang khá dễ chịu trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ. Sau 10 giờ, không khí lạnh bắt đầu tác động xuống các tỉnh biên giới.
Từ 15 đến 16 giờ chiều, nó ảnh hưởng tới khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Di chuyển tới đâu, không khí lạnh gây mưa và làm giảm nhiệt tới đó.
Đến khoảng 17 giờ chiều nay, hầu khắp Bắc Bộ đã chịu tác động của không khí lạnh.
Ở vùng núi, nhiệt độ giảm xuống dưới 20 độ, trời chuyển rét.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ xuống dưới 23 độ, trời chuyển lạnh.
Và từ đêm nay, cả miền Bắc nằm trong khối không khí lạnh, trời mưa và rét diện rộng.
Với miền Trung, khoảng thời gian từ nay đến trước 15 giờ, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Vẫn duy trì trạng thái tạnh ráo, có nắng, nhiệt độ cao từ 28 đến 31 độ.
Đến 19 giờ tối nay, không khí lạnh bắt đầu tác động đến Thanh Hóa, gây mưa và làm nhiệt độ giảm.
Đến đêm nay, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới phần phía bắc của đèo Hải Vân.
Gây mưa cho suốt một dọc từ Thanh Hóa cho đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị.
Nhiệt độ đêm ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giảm còn từ 17 cho đến 19 độ.
Trời chuyển rét. Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giảm xuống dưới 22 độ, trời chuyển lạnh.
Không chịu tác động của khối không khí lạnh, vì thế Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục đón ngày cuối tuần.
Với tiết trời nắng sớm với cường độ mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên tăng lên ngưỡng từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng từ 35 đến 36 độ sẽ xảy ra diện rộng.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn ở phần phía Tây Nam Bộ, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ trưa nay ở Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc, từ chiều tối và đêm nay mạnh lên mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Từ tối và đêm nay cũng có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, vì thế gió vẫn mang hướng đông bắc.
nhưng cường độ chỉ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại